Thưa quý vị, năm 2024 sắp đến, Việt Nam được dự báo có thể tiếp tục là điểm sáng.
Là một trong những lựa chọn ưu tiên của dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI.
Cơ chế chính sách của Việt Nam cần tập trung vào những vấn đề nào để thu hút dòng vốn này trong năm tới?
Là nội dung của chương trình Tâm điểm Kinh tế ngày hôm nay.
Thu hút đầu tư nước ngoài FDI 12 tháng ước đạt 36 ba mươi 8 tỷ đô la Mỹ.
Vốn giải ngân đạt khoảng từ 20 đến 23 tỷ đô la Mỹ, tăng từ 30 đến 37% so với cùng kỳ năm 2022.
cao nhất trong giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
Thưa quý vị, môi trường đầu tư thuận lợi tiếp tục là yếu tố hút nhà đầu tư nước ngoài.
Đăng ký dự án đầu tư mới và giải ngân vốn đầu tư trong năm 2023.
Điều này giúp dòng vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI đăng ký vào Việt Nam được duy trì tích cực.
Trong bối cảnh nền kinh tế thế giới có nhiều biến động khó lường.
Để vốn giải ngân đầu tư nước ngoài tăng tương ứng.
Việt Nam cần có những quyết sách thu hút đầu tư hợp lý trong năm 2024.
Doanh nghiệp Polytex Far Eastern Đài Loan, Trung Quốc vừa hoàn tất việc đầu tư thêm hơn 250 triệu đô la Mỹ.
Để mở rộng dây chuyền sản xuất các sản phẩm sợi siêu bền tại Việt Nam.
Tập đoàn Lego Đan Mạch đang xây dựng một nhà máy với vốn đầu tư 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Tại khu công nghiệp VSIP 3, tỉnh Bình Dương, dự kiến đi vào hoạt động trong năm 2024.
Theo dự báo trong tháng 12 năm 2023 của tổ chức xếp hạng tín nhiệm Fitch Ratings.
Tăng trưởng kinh tế của Việt Nam năm 2024 sẽ có xu hướng tích cực nhờ vào động lực tăng trưởng từ dòng vốn FDI.
Cái việc mà tăng hạng tín nhiệm của một cái quốc gia nó tăng lên.
Thì các nhà đầu tư quốc tế họ sẽ thấy rằng cái cơ hội đầu tư để đem lại lợi nhuận.
Cái ổn định và tăng trưởng bền vững cho họ là tốt nhất.
Và đó là những cái quốc gia lại đang được nâng hạng.
Thì rõ ràng là cái điều đó là cái điều mà họ mong muốn.
Là quốc gia đang phát triển lên.
Thì rõ ràng họ đi vào đầu tư nó sẽ có cái hiệu quả nó cao hơn.
Và nó sẽ đi theo cái trào lưu đi lên.
Đầu tiên đấy là chúng ta sẽ nhận được các nguồn vốn trực tiếp.
Từ các cái tập đoàn lớn của nước ngoài.
Gọi là các công ty FDI.
Thì họ sẽ chú ý đến Việt Nam và bắt đầu đặt nhà máy.
Hoặc là đặt cơ sở kinh doanh tại Việt Nam.
Tiếp theo nữa là từ các cái tập đoàn lớn đấy.
Thì các công ty nhỏ hơn sẽ chú ý đến.
Và bắt đầu sẽ có giao thương với Việt Nam.
Yếu tố cốt lõi là chúng ta cần đặt nền móng vững chắc.
Để củng cố hệ sinh thái kinh doanh.
Nhằm trở nên bền vững hơn và hấp dẫn hơn.
Đối với dòng vốn FDI chất lượng cao.
Để mà chúng ta đón nhận những cái nguồn vốn.
Đón nhận và khai thác hiệu quả cái nguồn vốn FDI đấy.
Thì ở đây thì chúng tôi nghĩ rằng.
Thứ nhất là đối với lại đầu tư công.
Thì cũng cần phải tiếp tục đẩy mạnh.
Để tạo ra giống như là một cái hệ thống vốn mồi.
Đầu tư vào cơ sở hạ tầng để mà tạo điều kiện.
Triển khai cái vốn FDI đó.
Và cái quan trọng hơn đó là những cái thể chế.
Vậy mà chúng ta có thể tạo những cái thuận lợi nhất.
Cho vốn FDI được giải ngân.
Thì chúng ta cần phải hết sức chú ý.
Đặc biệt ở cấp độ của các bộ ngành và các địa phương.
Một trong những điểm còn yếu trong việc tham gia.
Sản xuất các mặt hàng công nghệ cao của các dự án FDI.
Đó là chất lượng lao động.
Năng suất lao động của Việt Nam hiện còn thấp.
Chính phủ cần quan tâm tới thể chế, chính sách.
Trong việc bảo đảm thị trường lao động bền vững.
Đào tạo nghề và nâng cao năng lực cần được chú trọng.
Đào tạo nguồn nhân lực có chất lượng.
và phù hợp với yêu cầu của thị trường.
Tôi đề nghị tăng gấp đôi nỗ lực phát triển nguồn nhân lực.
Bằng cách nâng cao trình độ của lực lượng lao động.
Since the period following the Asian financial crisis at the end of the Và phát triển vốn vật chất thông qua đầu tư công vào cơ sở hạ tầng giao
Và năng lượng để có thể tăng cường hơn nữa khả năng cạnh tranh của khu vực tư nhân Việt Nam.
Thông điệp của tôi dành cho Việt Nam là tận dụng.
Sức mạnh nội tại và thúc đẩy tăng năng suất. In the very challenging global context.
I mean, think about the fact that economic growth Của nền kinh tế trong nước để biến những thách thức.
Do suy thoái kinh tế toàn cầu gây ra.
Thành cơ hội củng cố hơn nữa mô hình tăng trưởng.
Kinh tế của mình.
Economic growth was even weaker. Cải cách môi trường đầu tư kinh doanh.
Với những cải cách thủ tục hành chính.
Giảm thời gian và cải thiện chi phí không chính thức.
Của chính quyền các địa phương Việt Nam.
sẽ giữ chân các nhà đầu tư nước ngoài.
Đầu tư bền vững vào Việt Nam.
Cải cách mạnh mẽ hơn về môi trường kinh doanh.
Tăng cường hơn nữa thu hút dòng vốn FDI.
Và nâng cao khả năng cạnh tranh.
Để phục hồi nhu cầu thương mại vào năm 2000.
Toàn cầu hóa bền vững là chủ đề.
Mang tính thời sự đối với Việt Nam và thế giới.
Bên cạnh những nền tảng cơ sở.
Đang tiếp tục được cải thiện.
Việt Nam cần chú trọng đến việc đầu tư.
Và sản xuất xanh, sản phẩm xanh.
Cũng như phát triển các khu công nghiệp xanh.
Để củng cố hơn nữa.
Vị thế là điểm đến thu hút đầu tư nước ngoài.
FDI hấp dẫn trong tương lai.